Thái sinh năm 1990, trú thị xã Giá Rai vì có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Khám xét trên người đối tượng, lực lượng công an thu giữ trên 100 gram ma túy tổng hợp dạng ma túy đá.
Năm điện thoại di động, hai mã tấu, trên 44 triệu đồng và 2.000 đô la Mỹ.
Tại cơ quan công an, đối tượng Thái khai nhận số ma túy trên do Thái mua tại thành phố Hồ Chí Minh.
Về Bạc Liêu để tiêu thụ thì bị bắt.
Còn tại Phú Yên, hơn 1.000 sản phẩm đồ chơi Trung Quốc bạo lực được vận chuyển vào Việt Nam tiêu thụ.
Vừa bị lực lượng quản lý thị trường bắt giữ.
Số hàng bị bắt giữ trên xe ô tô tải mang biển kiểm soát 77C 06091 do tài xế Trần Minh Việt sinh năm 1900.
trú tại huyện An Nhơn, tỉnh Bình Định điều khiển.
Qua kiểm đếm, đội quản lý thị trường tỉnh Phú Yên phát hiện trên xe vận chuyển khoảng hơn.
năm trăm mười xe đồ chơi trung quốc bạo lực được vận chuyển vào việt nam tiêu thụ
mười súng nhựa đồ chơi do trung quốc sản xuất không nhãn phụ không hóa đơn chứng từ
Có tính chất bạo lực nguy hiểm, ảnh hưởng đến giáo dục nhân cách trẻ em.
Gần 600 sản phẩm đồ chơi trẻ em khác đều do Trung Quốc sản xuất, không có hóa đơn chứng từ.
Không nhãn phụ bằng tiếng Việt cùng lượng lớn hàng hóa nhập khẩu các loại không nhãn mát.
Không hóa đơn chứng từ hợp lệ và một số hàng hóa khác.
Chi cục Quản lý thị trường đã tạm giữ số hàng hóa kể trên để tiến hành điều tra làm rõ.
Còn tại Bình Định, vào sáng ngày hôm qua, Công an huyện Phù Mỹ phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân huyện.
Và đội quản lý thị trường số 2 tiến hành khám xét nhà ở của ông Phạm Đình Hồng tại địa phương.
Đã phát hiện và lập biên bản tạm giữ hơn 5.700 bao thuốc lá điếu ngoại nhập lậu.
Chủ yếu là thuốc ba số 5, Z và Hero.
Được biết hiện nay ông Phạm Đình Hồng đưa vợ đi chữa bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nên nhờ em dâu là bà Nguyễn Thị Trí trông coi.
Bà Trí đã mua số thuốc lá trên từ các nơi khác đem về đây cất giấu để bán lại cho các hộ mua bán nhỏ.
Công an huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định đang tạm giữ số thuốc lá trên.
Và củng cố hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Chi cục Kiểm lâm tỉnh Sơn La vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với 5 đối tượng là Bùi Văn Mừng, Mùi Văn Hữu, Mùi Văn Hòa, Hoàng Văn Diễn và Bùi Văn Nhất.
Cùng trú tại xã Nam Phong, huyện Phù Yên về hành vi mua bán, vận chuyển lâm sản trái phép.
Trước đó tại địa bàn xã Nam Phong, huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh phối hợp với đội kiểm lâm cơ động và phòng cháy chữa cháy số 1.
Đã kiểm tra và phát hiện một xe ô tô vận chuyển lâm sản trái phép khoảng 3,5 mét khối gỗ bách xanh.
Gỗ nghiến và gỗ xẻ thông thường do các đối tượng trên mua bán, vận chuyển.
Toàn bộ tang vật trên đã được bàn giao cho Chi cục Kiểm lâm tỉnh Sơn La để giải quyết theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, vì lợi nhuận mà các đối tượng bất chấp nguy hiểm sức khỏe, tính mạng người khác vẫn cố tình vi phạm.
Vâng, và phóng viên của INTV chúng tôi đã có buổi theo chân cán bộ chiến sĩ Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Cùng các đơn vị liên quan bắt quả tang một vụ bơm nước và tiêm thuốc an thần cho heo với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Phóng sự được thực hiện.
Tại tỉnh Hậu Giang.
Sông Cái Nhum, đoạn thuộc ấp 2 xã Vĩnh Viễn, huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Vào lúc 16 h ngày 26 tháng 7, lực lượng chức năng đã bắt quả tang một vụ bơm nước vào heo.
Có 4 đối tượng đi trên hai vỏ lãi sử dụng hai can và ống nhựa để bơm nước.
Các đối tượng khai nhận đã bơm nước cho 25 trên tổng số 28 con heo đã thu mua.
Theo tính toán, mỗi con heo phải chứa trong bụng gần 10 lít nước.
Không như trước đây.
Chúng là bơm nước vào cơ thể heo tại cái lò giết mổ tập trung.
Hiện nay chúng là dùng thủ đoạn là cho heo xuống phương tiện để đến một đoạn sông vắng nào đó.
Rồi chúng là bơm nước vào cơ thể để và cái di chuyển là liên tục các cái địa điểm bơm nước.
Chúng tôi phải tiến hành là trinh sát, rồi nắm tình hình, rồi theo dõi là khoảng hơn một tháng nay để bắt được chúng.
Nếu không bị phát hiện.
Bộ số heo bơm nước này sẽ được đưa về một lò giết mổ ở xã Vĩnh Thuận Tây, huyện Vị Thủy để tối mang bán lại cho các tiểu thương xẻ thịt.
Bằng thủ đoạn này, từ năm 2015 đến khi bị bắt, các đầu nậu cho ra lò gần 2 tấn heo bơm nước mỗi ngày.
Từ những chứng cứ rõ ràng trên thì đầu nậu đứng sau vụ bơm nước vào heo đã xuất hiện và thừa nhận số heo bị bắt là vừa mua được lúc sáng.
Chiều 4 giờ bơm nước.
Tối khoảng 12 giờ 1 giờ lần.
Bơm thì nó không mất ký, còn không bơm thì mất con 3-4 ký.
Bơm vô cho đủ ký lại.
Trong đợt bắt giữ vụ bơm nước vào heo, cơ quan công an còn thu giữ 6 lọ thuốc nhãn hiệu Pozinfox.
Các đối tượng khai nhận số thuốc trên được tiêm cho heo trước khi bơm nước để tránh giãy giụa và kêu la.
Điều đáng lo ngại chính là sau khi tiêm chưa đầy 12 tiếng, toàn bộ số heo đã bị đem đi giết thịt.
Thật khó có thể hình dung người tiêu dùng sẽ gánh hậu quả như thế nào nếu đây là loại thuốc không được tiêm.
Trước khi giết mổ.
Sau ca ăn trưa ngày hôm qua của gần 600 công nhân và lãnh đạo của công ty may Unico Hàn Quốc.
Tại căng tin của nhà máy, nhiều công nhân đã có biểu hiện như là đau bụng, nôn và khó chịu trong người.
Thông tin từ lãnh đạo công ty Mayunico Hàn Quốc tại khu công nghiệp Âu Lâu, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái cho biết.
Sau ca ăn trưa ngày 30 tháng 7 của gần 600 công nhân và lãnh đạo của công ty tại căng tin nhà máy.
Nhiều công nhân có biểu hiện đau bụng, nôn và khó chịu trong người.
ngay lập tức công ty đã có biểu hiện
Tiến hành sơ cứu, các cơ quan chức năng của tỉnh Yên Bái cũng đã có mặt kịp thời.
Để phối hợp đưa các bệnh nhân có biểu hiện ngộ độc đến bệnh viện, đồng thời tiến hành lấy mẫu xét nghiệm.
Để thực phẩm để xét nghiệm, điều tra xác minh nguyên nhân xảy ra vụ ngộ độc tập thể này.
Theo thông tin ban đầu thì có khoảng 80 công nhân của công ty đã bị ngộ độc.
Các công nhân cho biết bữa ăn ca trưa có 7 món gồm có măng xào thịt, rau muống luộc.
Bí xanh xào, dưa hấu, phở, thịt chân giò, sữa pha mi và nước phở.
Công ty may Unico của Hàn Quốc có nhà máy may công nghiệp tại khu công nghiệp Âu Lâu.
Đang vận hành thử dây chuyền may và chưa đi vào sản xuất chính thức.
Thưa quý vị, kể từ khi có thông tin về việc tiếp nhận lao động Việt Nam sang làm việc tại Hàn Quốc.
Theo chương trình EPS được khai thông thì ở Hà Tĩnh đã bắt đầu rộ lên một phong trào học tiếng Hàn Quốc.
Hiện tại có hàng nghìn học viên đang theo học tiếng Hàn ở cả những cơ sở.
Được cấp phép lẫn cơ sở không được cấp phép.
Dù cho trên thực tế thì cơ hội lọt vào chương trình EPS chỉ từ 1 phần 15 đến 1 phần 20.
Và chưa nói tới sự lộn xộn trong tổ chức dạy tiếng Hàn thì điều này cũng đang cảnh báo.
Về một sự lãng phí xã hội không cần thiết nếu ngay từ đầu thiếu đi những định hướng cần thiết.
Của cơ quan quản lý nhà nước.
Đây là một trong ba cơ sở đào tạo của Trung tâm Giải quyết Việc làm Hà Tĩnh.
Đến thời điểm hiện tại, đã có trên 1.000 học viên đang theo học tiếng Hàn.
Sở dĩ trung tâm thu hút được số lượng đông bởi phần lớn học viên ở đây.
Đều vượt qua được kỳ thi sát hạch theo chương trình EBS.
Tuy nhiên, cũng theo thừa nhận của lãnh đạo trung tâm thì vượt qua mới chỉ là điều kiện cần.
Còn trúng tuyển lại phụ thuộc vào điều kiện đủ.
Bởi phía Hàn Quốc sẽ tuyển dụng theo thứ tự từ trên xuống cho đến hết chỉ tiêu.
Chúng tôi đang ước lượng trên khoảng 4 đến 5 nghìn học sinh dự thi là riêng cái tỉnh Hà Tĩnh.
Còn các tỉnh khác như Nghệ An, Thanh Hóa thì có thể là một tỉnh 5 đến 7 nghìn dự thi nữa.
Bên cạnh đó thì cả nước là lấy 63 tỉnh thành thì lấy có 2.001.
Cho nên theo tôi để mà học sinh đậu được đi, đậu được tiếng Hàn là cũng rất là khó khăn.
Vào thời điểm hiện tại, đang có khoảng 1.600 người học tiếng Hàn tại các cơ sở ở Hà Tĩnh.
Cộng thêm số lao động từ Hàn Quốc về nước vốn đã biết tiếng.
Cùng với học viên đến từ các tỉnh lân cận.
Thì dự kiến kỳ thi sát hạch EPS vào tháng 10 tới đây sẽ có từ 4.000 đến 5.000 học viên Hà Tĩnh tham gia.
Căn cứ và chỉ tiêu việc làm từ phía Hàn Quốc.
Đưa ra và kết quả từ việc tổ chức thi những lần trước đây.
Nhiều khả năng Hà Tĩnh chỉ có khoảng vài trăm người được tuyển dụng.
Nghĩa là cứ 15 đến 20 người dự thi thì may ra mới có một người lọt.
Phần dôi dư sẽ là một sự lãng phí rất lớn về mặt xã hội.
Chúng tôi tính rằng là đào tạo một khóa các bạn mất 3 tháng.
Cộng với tiền ăn, tiền đóng nộp thì một người chi phí tối thiểu phải mất 10 triệu.
Nếu có 2.000 người đăng ký học thì chúng ta phải tổng chi phí cho các bạn tham gia chương trình này.
Để dự thi.
Lại phải mất 20 tỷ. Trong khi đó cơ hội thi đậu của chúng ta, của Hà Tĩnh.
Tối đa cũng khoảng 100 đến 130 người.
Thế thì bây giờ số 1.009 người còn lại không có cơ hội.
Thì sẽ là một cái lãng phí nguồn lực rất lớn.
Sẽ là quá sớm để nói về một cơn sốt học tiếng Hàn trên đất Hà Tĩnh.
Nhưng có một thực tế là từ khi thông tin chương trình EBS được khai thông.
Sau 4 năm gián đoạn thì đã có rất nhiều trung tâm ngoại ngữ ở Hà Tĩnh.
Mở thêm nội dung tiếng Hàn.
Đó là chưa nói tới những cơ sở đào tạo chui.
Thậm chí có.
Những cá nhân làm việc từ Hàn Quốc trở về.
Vẫn đứng ra thành lập cơ sở dạy tiếng tại gia đình.
Ngành chức năng cũng không loại trừ chương trình thi của fbs.
Yêu cầu một đằng nhưng nội dung giảng dạy lại được áp dụng một nẻo.
Những người theo học cũng cần phải nhận thức ra rằng này.
Tức là cái khả năng của các cái trung tâm ngoại ngữ ấy.
Hoặc là một số cái bộ phận nào đó ấy.
Mà dạy tiếng Hàn để đáp ứng cho cái việc là đi xuất khẩu lao động.
Họ đi du học thì cũng chưa thể đáp ứng được.
Chưa thể nào được.
Đây là cả quá trình cần thời gian, cần thời gian, cần cái đội ngũ.
Nguyện vọng nâng cao trình độ ngoại ngữ nói chung.
và tiếng Hàn nói riêng của học viên là hoàn toàn hợp lý.
Nhưng điều không hợp lý là đang có một phong trào chạy đua học tiếng Hàn.
Để đi xuất khẩu lao động theo chương trình EPS.
Mà chỉ tiêu việc làm lại hết sức hạn chế.
Bên cạnh việc tăng cường quản lý.
Thì ngay từ bây giờ rất cần đến một sự định hướng của ngành chức năng.
Đối với người lao động để tránh những sự lãng phí và đổ vỡ không cần thiết.
Chương trình tiếp tục với những tin tức khác.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên.
Vừa phối hợp tổ chức lễ bàn giao máy thông tin liên lạc cho ngư dân tỉnh Phú Yên.
Trong đợt này, các ngư dân được hỗ trợ 25 máy thông tin liên lạc nhãn hiệu VS.
Cho ngư dân Phú Yên, mỗi máy trị giá khoảng 31 triệu đồng.
Trong 25 máy được trao tặng lần này.
Có 23 máy thông tin liên lạc trên biển và hai máy làm đài bờ.
Đây là đợt hỗ trợ đầu tiên cho ngư dân Phú Yên.

2016, tỉnh Phú Yên hiện có hơn 1.100 tàu đánh bắt xa bờ.
Trong số đó, trên 700 tàu đăng ký khai thác các biển vùng xa.
Trong chương trình phát triển thủy sản của tỉnh Phú Yên đến năm hai nghìn ba mươi.
Phải có 100% tàu cá xa bờ được gắn các thiết bị kết nối thông tin liên lạc thường xuyên với đất liền.
Hiện đã có khoảng 700 tàu trên 1.100 tàu cá xa bờ Phú Yên.
Được trang bị hệ thống máy thông tin liên lạc.
Phục vụ giám sát tàu cá, cứu hộ cứu nạn các tàu cá khi hoạt động trên biển.
Và góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Tiếp tục là các thông tin về công tác hỗ trợ kinh phí tặng nhà tình nghĩa.
Của lực lượng công an tại Thanh Hóa và Quảng Ngãi.
Đoàn công tác báo Công an Nhân dân vừa phối hợp với Phòng Công tác Chính trị Công an tỉnh Thanh Hóa.
Trao 100 triệu đồng hỗ trợ kinh phí xây dựng hai nhà tình nghĩa.
Cho hai cán bộ chiến sĩ thuộc Công an tỉnh Thanh Hóa có hoàn cảnh khó khăn.
Các phần tiền hỗ trợ đã được trao tặng cho gia đình Trung sĩ Bùi Thái Tuyên.
Ở xã Cẩm Thạch, huyện Cẩm Thủy và Trung úy Nguyễn Văn Duy, cán bộ công an huyện Bá Thước.
Số tiền trên sẽ giúp gia đình các đồng chí xây dựng tổ ấm khang trang.
Là chỗ dựa cho các đồng chí yên tâm công tác, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Đây là hoạt động thiết thực trong chương trình 70 năm Công an Nhân dân, 70 ngôi nhà tình nghĩa.
Do báo Công an Nhân dân phát động, thể hiện trách nhiệm và nghĩa tình đồng đội.
Của lãnh đạo, cán bộ, phóng viên, nhân viên báo Công an Nhân dân.
Và các nhà tài trợ đối với gia đình chính sách, cán bộ chiến sĩ công an có hoàn cảnh khó khăn.
Ngày 30 tháng 7, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã bàn giao hai ngôi nhà tình thương.
Cho hai hộ gia đình nghèo ở xã Phổ Thuận, huyện Đức Phổ.
Hai gia đình được tặng nhà tình nghĩa là bà Phạm Thị Thu Hà ở thôn Tân Định.
Và bà Phạm Thị Thủy ở vùng 5.
Cả hai gia đình đều thuộc diện hộ nghèo của xã.
Trị giá mỗi ngôi nhà được hỗ trợ 80 triệu đồng.
Những năm qua, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Quảng Ngãi đã đóng góp ngày lương.
Và kêu gọi các tổ chức cá nhân chung tay hỗ trợ kinh phí.
Nhằm xây dựng nhà tình nghĩa cho các đối tượng chính sách.
Các gia đình thuộc diện hộ nghèo có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn về nhà ở.
Đây là việc làm thường xuyên, thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc.
Với chủ đề Hành quân xanh, chiến dịch thanh niên tình nguyện hè năm 2000.
Của Công an Khánh Hòa được triển khai tại hai xã vùng cao thuộc huyện Khánh Sơn.
Từng công trình phần việc của tuổi trẻ lực lượng đã thể hiện được vai trò xung kích.
Để lại ấn tượng đẹp trong lòng người dân nơi đây.
Do nguồn nước sạch khan hiếm, để đảm bảo vệ sinh ăn uống.
Cô và trò trường mầm non Sao Mai, xã Ba Cụm Nam, huyện Khánh Sơn.
Phải mua nước bình về dùng từ nhiều năm nay.
Công trình hệ thống lọc nước tinh khiết của Đoàn Thanh niên Công an trao tặng.
Trong chiến dịch này.
Món quà ý nghĩa thiết thực, giảm bớt phần nào nỗi lo nước sạch cho cô và 400 cháu của trường. Xin cảm ơn đoàn thanh niên của Công an tỉnh Khánh Hòa đã tặng cho trường và các cháu cái bình lọc nước.
mà bây giờ có cái bình lọc nước này được đơn vị thầy trợ tặng này
Và trong phiếu ăn của cháu mà bây giờ có cái bình lọc nước này được đơn vị tài trợ tặng này thì là cái khẩu phần ăn của cháu là được tăng lên.
Những ngày qua, dưới cây nắng nóng mùa hè, với tinh thần không ngại khó, ngại khổ.
Hình ảnh màu xanh áo lính giúp dân nạo vét kênh mương, phục vụ tưới tiêu ruộng đồng.
Sửa chữa nhà cửa, trường học, làm chứng minh nhân dân, khám phát thuốc miễn phí cho người dân.
Thực hiện công trình thắp sáng đường quê đã tạo hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân.
Trong lòng nhân dân.
Là niềm tự hào được góp sức mình mang lại lợi ích cho bà con ở vùng cao Khánh Sơn nhiều khó khăn.
Do đoàn thanh niên của Công an tỉnh phát động. Những ngày qua em và đồng đội đã giúp những đồng bào ở trên đây nạo vét mương, sửa bắt được ống nước và kéo dây điện để thắp sáng đèn đường. Qua những ngày làm công tác đoàn trên đây, em cảm thấy rất là vui và mong được có dịp đi nhiều chương trình giống như vậy nữa.
Để góp một phần sức trẻ và để giúp những đồng bào có cuộc sống tốt hơn.
Chiến dịch thanh niên tình nguyện hè năm nay.
Thì chúng tôi cũng đã đáp ứng được phần nào đó cái nhu cầu thiết thực của địa phương.
Và hy vọng rằng là những cái phần việc của Đoàn Thanh niên Công an.
Sẽ góp phần đảm bảo cái an sinh xã hội.
Cũng như là góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Trên địa bàn các xã vùng sâu, vùng xa, vùng khó khăn.
Từ những việc làm hiệu quả thiết thực.
Có thể nói, thành công của chiến dịch thanh niên công an tình nguyện năm hai nghìn.
Không chỉ dừng lại ở những kết quả phần việc, hoạt động cụ thể.
Mà đoàn viên thanh niên công an Khánh Hòa đã làm.
Điều quan trọng nhất là qua mỗi mùa chiến dịch đã khơi dậy.
Và phát huy mạnh mẽ tinh thần sung kích, tình nguyện.
Trách nhiệm của tuổi trẻ toàn lực lượng.
Đối với sự nghiệp xây dựng quê hương, đất nước.
Còn tại Thái Bình, Công an tỉnh vừa tổ chức bế giảng.
Lớp học làm chiến sĩ công an nhân dân.
Qua 8 ngày học tập và rèn luyện, 74 học viên là các em học sinh.
Được trang bị những kiến thức về truyền thống yêu nước.
Và sự chiến đấu, hy sinh dũng cảm của các chiến sĩ công an nhân dân.
Những kiến thức cơ bản và thực hành kỹ năng về pháp luật.
Trọng tâm là luật an toàn giao thông, luật phòng cháy và chữa cháy.
Thực hành điều lệnh nội vụ, điều lệnh đội ngũ.
Rèn luyện võ thuật và cách phòng vệ, kỹ năng bơi, vận động ngoài trời.
Ngoài ra các em còn được trang bị các kỹ năng sống.
Kỹ năng làm việc nhóm, kỹ năng phòng chống các tệ nạn xã hội.
Tham gia các hoạt động an sinh xã hội, tình nguyện chung sức.
Vì cộng đồng trên địa bàn.
Đây chính là điều kiện tiên quyết để giúp các em trau dồi bản lĩnh.
Ý chí, phát triển tư duy, khám phá và hoàn thiện bản thân.
Trở thành những công dân có ích cho gia đình và xã hội.
Văn sử địa trước nay vẫn được xem là những môn khó.
Đạt điểm cao.
Thế nhưng cô gái Lạng Sơn đầy nghị lực Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã phá vỡ quan niệm đó bằng số điểm cao chót vót với tổng điểm 30.
Xuất sắc trở thành thủ khoa khối C trên cả nước.
Trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Con ngõ nhỏ này đã dẫn chúng tôi đến với gia đình của cô thủ khoa khối C.
Trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2016, Nguyễn Thị Kim Ngân.
kỳ thi trung học phổ thông quốc gia hai nghìn mười tám
Là lần thi thứ hai Kim Ngân vượt vũ môn.
Nhớ lại năm trước, cũng với ba môn thi khối C.
Kim Ngân giành được 25,5 điểm, cộng thêm 1,5 điểm vùng.
Và một điểm ưu tiên giải khuyến khích học sinh giỏi quốc gia môn văn.
Nhưng với tổng điểm 28 vẫn không thể giúp em đỗ vào ngôi trường mơ ước.
Trường Học viện An ninh.
Con không hề lo lắng khi mình thất bại trước kỳ thi.
Con cũng không cho phép bản thân mình gục ngã.
Con luôn cố gắng bước tiếp, mặc dù mấy hôm nay trong nhà mình con giống như bị khủng bố tinh thần.
Bây giờ con chỉ muốn ở một nơi thật tĩnh lặng.
Mẹ ơi, mẹ cho con đến ở mấy hôm trong một căn nhà hoang nào đó đi.
Con chỉ cần có điện để học và mấy gói mì tôm để sống thôi.
Con bỗng thấy mình khổ quá mẹ ạ.
Sinh ra và lớn lên trong một gia đình lao động không mấy dư giả tại thành phố Lạng Sơn.
Chứng kiến bố mẹ tần tảo sớm hôm chuẩn bị từng bịa đậu phụ.
Để đem ra chợ bán đã khiến ba chị em Kim Ngân sớm ý thức được trách nhiệm của mình đối với gia đình, với bố mẹ.
Năm 2015, dù đã trúng tuyển nguyện vọng 2 là trường Cao đẳng Du lịch Hà Nội.
Ngân vẫn nhập học nhưng vẫn không từ bỏ ước mơ trở thành một nữ công an nhân dân.
Học hết kỳ 1, Ngân quyết định xin bảo lưu kết quả, về quê tập trung ôn thi đại học lần 2.
Nói là tập trung, nhưng trong khoảng thời gian này.
Cô gái 19 tuổi vẫn hàng.
Ngày đi làm thuê cho một quán ăn gần nhà để phụ giúp gia đình.
Với công việc là rửa bát, bưng bê, lau dọn quán.
Thời gian ôn luyện của Kim Ngân chủ yếu là vào buổi tối.
Tại chính căn phòng nhỏ nơi em sinh sống.
Với em thì động lực lớn nhất là từ phía gia đình.
Bố mẹ em không phải là quá khó khăn nhưng mà cũng rất là vất vả.
Để có thể nuôi bọn em học hành.
Đến nơi đến chốn.
Khi nhìn thấy bố mẹ vất vả như vậy.
Và bố mẹ cũng cố gắng tạo điều kiện cho bọn em học tập.
Vì thế là em nghĩ em cần phải cố gắng hết sức.
Trước khi thi lần thứ hai thì gia đình cũng không có điều kiện.
Cháu đã phải đi làm thuê cho các nhà hàng để có điều kiện ôn tập.
Và kết quả được biết cháu là đỗ thủ khoa trong kỳ thi này.
Thì đây là cái niềm vui của gia đình cháu.
Của cá nhân cháu mà cũng là một cái niềm tự hào đối với khối phố.
Với Kim Ngân, các môn khối C chính là những môn em yêu thích.
Ba môn văn, sử, địa như cỗ máy thần kỳ đưa em đến mọi nơi.
Mọi vùng đất vào mọi thời điểm để hiểu thêm về cuộc sống.
Về những con người mà em chưa từng gặp.
Có hào hùng, có cả sự đau thương, bi tráng.
Và nhờ vậy, em càng hiểu và trân trọng những gì thuộc về ngày hôm nay.
Phương pháp học của em là học hiểu.
Chủ yếu là học hiểu ạ.
Bên cạnh là mình vẫn phải học thuộc, bởi vì đây là các môn xã hội.
Và đặc thù của nó nhất, đặc biệt là môn lịch sử thì vẫn cần có học thuộc.
Thống kê sau cơn bão số 1 đã có hai người thiệt mạng.
Một người ở Hà Nội và một người ở Hưng Yên.
Mất tích một người ở Thanh Hóa và 10 người bị thương, 12 tàu bị chìm, 7.
Tàu ở Nam Định, Hải Phòng 3 tàu và Thanh Hóa 2 tàu.
Hơn 130 hectare diện tích nuôi trồng thủy sản của Nam Định bị hư hỏng.
Nhà ở bị sập, tốc mái, hư hỏng, trong đó phần lớn ở Hà Nội và Hà Nam.
Mưa lớn đã làm 196.200 hectare diện tích lúa bị ngập úng, Hà Nam 18.000 hectare.
Thái Bình 50 hectare, Nam Định 78 hectare.
Sau khi cơn bão lắng xuống, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành bị ảnh hưởng.
Đã thị sát các tuyến đường chịu ảnh hưởng nặng nề nhất.
Chỉ đạo đẩy nhanh công tác khắc phục hậu quả.
Tại Hà Nội, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Nguyễn Thế Hùng chỉ đạo.
Các đơn vị cơ quan chức năng của thành phố và quận phải huy động tối đa lực lượng.
Tập trung dọn dẹp cây đổ, ra soát các điểm cây gãy đổ vào nhà dân.
Ưu tiên thông đường phục vụ giao thông và xử lý kịp thời nhà cửa có nguy cơ sụp đổ.
Đảm bảo an. Pot, PPP, BOO.
Để đảm bảo phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân và bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trong dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và khai giảng năm học 2016-2017, Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có công điện.
Yêu cầu các cục quản lý đường bộ, các sở giao thông vận tải nhận ủy thác quản lý quốc lộ.
Khẩn trương triển khai thực hiện các nội dung sau.
Tăng cường công tác kiểm tra đôn đốc các nhà thầu quản lý bảo dưỡng đường quốc lộ.
Thực hiện tốt công tác quản lý và bảo dưỡng thường xuyên tuyến đường được giao.
Đối với các đoạn hàng lún quá sâu, các đoạn mặt đường, công trình an toàn giao thông hư hỏng.
Ảnh hưởng đến an toàn giao thông nằm ngoài phạm vi dự án bot hoặc dự án khác.
Phải thống kê cụ thể vị trí, lý trình, loại hư hỏng, mức độ hư hỏng và dự kiến kinh phí.
Có văn bản báo cáo và hình ảnh minh họa đề xuất phương án sửa chữa gửi về Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Trước ngày 5 tháng 8 năm hai nghìn hai mươi.
Các đơn vị thường xuyên kiểm tra, yêu cầu nhà đầu tư thực hiện tốt công tác quản lý.
Bảo trì công trình BOT, sửa chữa kịp thời các hư hỏng xuống cấp trên quốc lộ.
Ảnh hưởng đến an toàn giao thông, đảm bảo chất lượng tuyến đường BOT và công tác an toàn giao thông.
Đối với các dự án đã đưa vào khai thác.
Đồng thời, tăng cường kiểm tra công tác bảo đảm an toàn giao thông tại các dự án đang thi công.
Nếu có vi phạm phải xử lý chấn chỉnh.
Có thể thấy là việc đảm bảo trật tự xã hội cũng như là trật tự an toàn giao thông.
Luôn được lực lượng công an cũng như là các cơ quan chức năng chú trọng.
Đặc biệt là vào dịp lễ Tết cũng như là các sự kiện trọng đại, đúng không anh Vũ?
Vâng, tôi cũng nhận thấy như vậy chị Thúy ạ.
Và bên cạnh công văn nói trên của Tổng cục Đường bộ Việt Nam thì lực lượng công an thành phố Hà Nội.
Mà điển hình ở đây là Trung đoàn Cảnh sát cơ động vào chiều ngày hôm qua.
Cũng vừa tổ chức ra quân kiểm tra và xử lý người điều khiển xe mô tô, xe gắn máy, xe đạp điện và xe máy điện.
Vi phạm các quy định về mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông và hành vi vi phạm dừng đỗ xe sai quy định.
Theo kế hoạch này, Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Hà Nội sẽ thành lập 3 tổ công tác một ngày.
Mỗi tổ gồm 4 đồng chí, chia làm 4 ca trực, bắt đầu từ 6 giờ sáng hôm trước đến 5 giờ sáng ngày hôm sau.
Các tổ công tác sẽ thay nhau tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường chính thuộc 12 quận trên địa bàn thủ đô.
Kịp thời phát hiện xử lý những trường hợp vi phạm giao thông.
Ngoài ra, K1 và K2 sẽ phối hợp cùng với lực lượng cảnh sát giao thông có mặt tại các ngã tư.
Chốt trọng điểm, tuyến đường chính để xử lý nghiêm những trường hợp khi tham gia giao thông không đội mũ bảo hiểm.
Theo Nghị định 46 của Chính phủ, bắt đầu thực hiện vào ngày 1 tháng 8 nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố.
Sau đây là một số thông tin về các vụ tai nạn giao thông tại các địa phương mà chúng tôi vừa cập nhật.
Sáng qua, ngày 30 tháng 7, tại đoạn km 69 trên quốc lộ 13.
Đoạn qua khu phố 6, thị trấn Chơn Thành, huyện Chơn Thành, Bình Phước.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến hai người bị thương, trong đó có một người nguy kịch.
Nguyên nhân là do xe đầu kéo 51C 57997 kéo theo rơ móc do tài xế Kiều Thế Thuận điều khiển bị mất lái, lao vào ngôi nhà bán cơm tấm.
Vụ tai nạn khiến ông Huỳnh Tấn Trầm bị thương rất nặng, chị Nguyễn Thị Tâm bị thương nhẹ.
Cùng ngày, trên quốc lộ 20, đoạn chạy qua thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng đã xảy ra vụ tai nạn giao thông, rất may là không có thiệt hại về người.
Chiếc xe tải chở đầy cà phê nhân đang lưu thông hướng thành phố Hồ Chí Minh Đà Lạt đến địa điểm trên do tránh một chiếc xe khách chạy ngược chiều nên đã mất lái lật sang bên phải đường.
Chiếc xe tải bị lật đã đè vào phần đuôi chiếc xe 16 chỗ đang đậu bên đường. Lực lượng cảnh sát giao thông đã có mặt để xử lý vụ tai nạn.
Rất nhiều lý do được trình bày nhằm giải thích cho sự chủ quan của người điều khiển phương tiện, và đó cũng chính là nguyên nhân tiềm ẩn về tai nạn giao thông đường thủy vẫn còn diễn biến phức tạp, nhất là trong mùa mưa bão.
Phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân Cà Mau tại địa bàn huyện Nam Căn, nơi có lưu lượng phương tiện thủy nội địa chiếm số lượng nhiều.
Tại các bến đò ở thị trấn Nam Căn, hàng ngày có hàng trăm lượt phương tiện thủy gia dụng neo đậu.
Qua công tác kiểm tra, lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy dù đã nhiều lần kiểm tra và nhắc nhở người điều khiển phương tiện phải có đầy đủ các chứng chỉ chuyên môn như đăng ký, đăng kiểm, chứng chỉ lái phương tiện.
Tuy vậy, tình trạng vi phạm vẫn còn diễn ra. Thậm chí có trường hợp phương tiện chở khách không có bất kỳ giấy tờ nào khi bị kiểm tra.
Nguy hiểm hơn, người điều khiển phương tiện cũng chẳng có bằng lái và phao cứu sinh trang bị cho hành khách.
Đó ông chồng em chạy, ông chồng em làm rồi ông bỏ nên em mới mần nuôi mấy đứa con thôi chứ. Thì tại rước hết vòng vòng đây rồi có mấy người chạy.

Một số trường hợp được người vi phạm cho rằng nhà gần, phương tiện đã cũ kỹ.
Sang bán qua nhiều đời chủ khác nhau nên gặp khó trong việc thực hiện đăng ký.
Và do đã biết bơi, thế nên họ cũng không cần trang bị cả áo phao cứu sinh.
Tại vì thấy vỏ nó máy nó cũng cũ rồi, không có đăng ký, chạy gần đây rồi đâu có đăng ký, đi xe không à, cho nên không có đăng ký. Theo cơ quan chức năng, chính từ sự chủ quan của người điều khiển phương tiện thủy nội địa.
Là một trong những nguyên nhân khi tham gia giao thông.
Người điều khiển không có những kiến thức để phòng tránh và tự cứu mình.
Một khi tai nạn giao thông xảy ra.
Nhân chủ quan dẫn đến các vụ tai nạn giao thông 6 tháng đầu năm.
Chủ yếu là điều khiển phương tiện qua các ngã ba, ngã tư sông.
Qua những đoạn sông công che khuất tầm nhìn mà không giảm tốc độ.
Hay nói đúng hơn là vi phạm về quy tắc tránh vượt.
Cơ quan chức năng cảnh báo.
Để phòng tránh tai nạn giao thông đường thủy.
Người dân nên chấp hành nghiêm luật giao thông đường thủy.
Trong đó, không được lơ là, chủ quan khi điều khiển phương tiện.
Nhất là trong mùa mưa bão, nhằm đảm bảo an toàn cho bản thân mình và cho người khác.